Đoàn công tác Ban chỉ đạo Tây Bắc đã đến thăm và tặng quà cho 400 hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại các xã Khao Tinh, Sinh Long của huyện Na Hàng và hai xã Hồng Quang, Phổ Bình của huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Bắc đã đến thăm và tặng quà cho đồng bào các dân tộc tại bốn xã nghèo của tỉnh Tuyên Quang.
Đây là những xã có địa hình chủ yếu là núi đá, dân số chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số, số hộ nghèo chiếm tỷ lệ cao.
Trong chuyến thăm và tặng quà này, các đồng chí trong Ban chỉ đạo Tây Bắc đã gửi lời chúc sức khỏe, động viên nhân dân các xã.
Tích cực lao động sản xuất, đoàn kết vượt qua những khó khăn trước mắt, đạt nhiều kết quả trong thực hiện đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, bảo đảm công tác quốc phòng an ninh.
Trong những năm qua, công tác chăm lo Tết cho người nghèo, gia đình chính sách, người có công được tỉnh Tuyên Quang hết sức quan tâm.
Hàng năm, tỉnh Tuyên Quang trích hàng tỷ đồng từ ngân sách địa phương, kêu gọi các tổ chức cá nhân ủng hộ tiền vật phẩm để tặng quà cho các gia đình khó khăn trong dịp Tết.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đến thăm và tặng quà cho những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc và xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đến thăm, chia sẻ khó khăn mất mát của người dân bị thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Và trao tặng 50 suất quà Tết, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho những gia đình bị thiệt hại do mưa lũ.
Và các đối tượng chính sách tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc và xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn.
Cùng ngày, đoàn công tác Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đến thăm hỏi, chúc Tết và trao tặng 38 suất quà cho các cháu.
Ở Trung tâm Bảo trợ xã hội huyện Đại Lộc và Trung tâm Tư vấn Phục hồi chức năng cụm liên xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn.
Ngoài ra, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã đến thăm và chúc Tết các hộ nghèo.
Người dân bị thiệt hại do mưa lũ và các đối tượng chính sách ở huyện Nông Sơn và huyện Núi Thành.
Tại đây, lãnh đạo tỉnh đã trao 50 suất quà cho người dân của hai địa phương.
Cũng vào chiều ngày 14 tháng 1, Công ty cổ phần In tổng hợp Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập công ty.
Và phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung lũ lụt.
Nhân dịp này, công ty cổ phần in tổng hợp Cần Thơ cũng đã đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước.
Cho một cá nhân và bằng khen của Tổng biên tập báo Nhân dân cho tập thể công ty.
Đồng thời công ty cũng đã phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt với số tiền hơn 61 triệu đồng.
Để bà con vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2014.
Thưa quý vị, năm mới Tết đến, nhà nhà sắm sửa đồ trang trí cho ngôi nhà của mình để đón mùa xuân mới.
Với sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại, giá cả được bình ổn, mặt hàng trang trí Tết năm nay đã thu hút rất nhiều khách hàng đi mua sắm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường hoa giả rất nhộn nhịp.
Các loại hoa như hoa mai, hoa đào và các loại hoa khác cũng được trau chuốt cầu kỳ để phục vụ Tết.
Theo một số người tiêu dùng, để cho ngôi nhà của mình đẹp hơn trong dịp Tết đến xuân về thì không thể thiếu hoa trang trí.
Hoa giả luôn được ưa chuộng nhiều nhất vì mẫu mã đa dạng, màu sắc rất đẹp, hoa luôn tươi đẹp và có thể sử dụng được nhiều năm mà vẫn không bị lỗi thời.
Ngoài ra những loại cây ăn quả cũng được nhiều người lựa chọn tìm mua chưng Tết.
Em thấy mọi năm thì tới mùa này thì hoa cũng vậy.
Chủng loại thì lúc nào Việt Nam mình cũng nhiều loại hoa như vậy.
Còn đẹp thì có vẻ như là thiết kế mỗi năm thì mỗi khác.
Năm nay thì mình thấy đẹp hơn năm trước.
Hoa ở đây đẹp lắm, đẹp hơn ở chỗ tôi ở nhiều mà giá cả rất là tốt.
Nhìn chung giá cả các loại mặt hàng trang trí Tết năm nay không biến động nhiều.
Hoa giả trang trí giao động từ 13 tới 35 ngàn đồng.
Hình ảnh trang trí từ 20 tới 120 ngàn đồng.
Chậu hoa và cây cảnh từ 1,2 triệu đến 1,8 triệu ngàn đồng.
Tết mỗi năm thì lựa hoa mai là nhiều hơn.
Nhưng mà năm nay thì ta còn lựa thêm những loại hoa hồng, hoa lan.
Giống như hoa người ta lựa hoa cao cấp hơn.
Những cái mẫu cũ thì nó giảm bớt đi rồi có những cái mẫu mới về.
Rồi giá cả thì nó cũng vậy, nó cũng bình ổn chứ nó không có tăng lên cao hay là như thế nào.
Dự báo trong vài ngày tới, thị trường mua sắm đồ trang trí Tết sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Các mặt hàng trang trí cũng sẽ rực rỡ sắc màu với đủ chủng loại.
Do năm nay là năm Đinh Dậu.
Trang trí hình con gà vàng là nhiều nhất.
Tuy mẫu mã đa dạng nhưng hàng Việt Nam nhìn chung vẫn còn khiêm tốn trên thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Thời điểm này, bà con nông dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang tích cực trồng.
Và chăm sóc các loại rau màu, hàng hóa để kịp phục vụ thị trường rau trước, trong và sau Tết.
Những ngày này, gia đình ông Nguyễn Văn Thịnh, xóm 10 xã Nghi Kim.
Tập trung chăm sóc vườn rau để cung ứng thị trường Tết.
Vụ rau đông xuân năm 2016, gia đình ông sản xuất 4 xào rau cải xanh.
Nhờ thực hiện phương pháp luân canh gối vụ và thời tiết thuận lợi.
Nên các loại cây rau phát triển xanh tốt, ít sâu bệnh, năng suất đạt khá.
Ông Thịnh cho biết những vụ rau Tết năm ngoái cho gia đình khoản thu nhập 30 đến 40 triệu đồng.
Xóm mới Nghi Kim là một cái đơn vị là rất tích cực làm rau mà.
thời điểm hiện tại số lượng vé tàu tết còn khá nhiều kể cả các ngày cao điểm và thấp điểm

nhưng năm nay số người mua vé vắng hơn hẳn nên họ có thể mua vé dễ dàng không phải chờ đợi lâu

năm ngoái tôi không mua được vé tàu thì phải đi ô tô năm nay thì thấy mua dễ hơn rồi
theo ghi nhận mỗi ngày gà hà nội bán ra khoảng từ bốn trăm linh tới năm trăm linh vé tại một cửa
so với mọi năm thì năm nay vé tàu trước trong và sau dịp tết vẫn còn khá nhiều

so với vé tàu trước trong và sau dịp tết vẫn còn khá nhiều

Chỉ có những loại giường nằm về cơ bản đã bán hết vé. So với vé Tết thì bây giờ còn khá nhiều, nhưng mà đối với những cái loại vé giường nằm ấy thì thường là hết rồi. Chỉ còn vé ngồi các loại ngồi cứng hay là ngồi mềm thì vẫn còn khá nhiều các vé.
Ở thời điểm hiện tại thì người ta chỉ ưu tiên bán vé đường dài thôi.
Người ta sẽ ưu tiên bán vé đường dài, còn những cái chặng ngắn thì có thể ở Tết là người ta sẽ lập tàu tăng cường.
Người ta sẽ mở chặng ngắn để bán cho những người ví dụ đi Nam Định, Thanh Hóa, Vinh ấy.
Thì Tết thì người ta sẽ mở thêm chặng.
Bên cạnh đó, việc triển khai bán vé điện tử cũng đã giúp cho hành khách thuận tiện trong việc mua vé.
Theo nhận định, thời điểm này những hành khách đi chuyến tàu đường dài thường chủ động mua sớm.
Còn những chặng ngắn thì tâm lý người dân vẫn chờ sát ngày mới mua.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, tính đến ngày 13 tháng 1.
Ngành đường sắt còn khoảng hơn 51.600 vé tàu Bắc Nam trong dịp cao điểm trước và sau Tết Nguyên đán.
Theo vụ quản lý công trình thủy lợi và an toàn đập, Tổng cục Thủy lợi, kết thúc lấy nước.
Đợt 1 tính đến 12 h ngày 14 tháng 1 phục vụ gieo cấy lúa đông xuân năm hai nghìn.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ có 150.400 ha đã có nước.
Đạt 24,23% tổng diện tích gieo cấy theo kế hoạch.
Theo vụ quản lý công trình thủy lợi và an toàn đập, Tổng cục Thủy lợi, kết thúc lấy nước đợt 1.
Đến 12 giờ ngày 14 tháng 1, phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2016-2017.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ có 150.400 ha đã có nước.
Đạt 24,23% tổng diện tích gieo cấy theo kế hoạch.
Các địa phương diện tích có nước đạt cao là Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định và Thái Bình.
Theo Tổng cục Thủy lợi, sau khi kết thúc đợt một lấy nước, các công ty khai thác công trình thủy lợi.
Sẽ tiếp tục vận hành hệ thống bơm để đưa nước lên ruộng từ nguồn nước của các sông nội địa.
Hệ thống kênh mương, hồ chứa thủy lợi và lợi dụng thủy triều.
Đến trước thời gian xả nước đợt 2, diện tích đủ nước dự kiến sẽ tăng khoảng 15.
So với thời điểm kết thúc đợt lấy nước một.
Trong đợt 1, dòng chảy hệ thống sông Hồng đã được duy trì ở mức cao hơn yêu cầu.
Tạo điều kiện cho hầu hết các địa phương lấy nước.
Ngoài ra, toàn vùng có mưa, phổ biến tổng lượng đạt từ 50 đến 100 mm, bổ sung lượng nước đáng kể cho làm đất.
Trong những năm qua, phong trào chuyển dịch cơ cấu kinh tế trên địa bàn tỉnh Lào Cai xuất hiện rất nhiều mô hình sáng tạo. Không.
Chỉ khai thác thế mạnh của địa phương mà còn mang lại lợi ích bền vững cho người dân vùng cao.
Trong đó mô hình trồng sản xuất dược liệu tại huyện Sapa đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Vừa bảo tồn nguồn dược liệu quý, vừa giúp người dân địa phương xóa đói giảm nghèo.
Đây là vườn dược liệu của gia đình chị Triệu Thị Khoa, xã Tả Phìn, huyện Sapa.
Nếu như trước đây chị phải vào rừng tìm kiếm từng loại cây thuốc và tìm người mua.
Thì bây giờ được sự hỗ trợ của dự án giảm nghèo.
Mỗi ngày chị chỉ cần bỏ ra 1 giờ đồng hồ để trồng, chăm bón cây thuốc tại khu rừng nhà mình.
Đồng thời theo chu kỳ 2 tháng một lần sẽ có doanh nghiệp thu mua toàn bộ sản phẩm.
Mang lại thu nhập cho gia đình mỗi năm hàng chục triệu đồng.
đồng thời theo chu kỳ hai tháng một lần sẽ có doanh nghiệp thuốc tại khu rừng nhà mình
đồng thời theo chu kỳ hai tháng một lần sẽ có doanh nghiệp thu mua toàn bộ sản phẩm
mang lại thu nhập cho gia đình mỗi năm hàng chục triệu đồng
đồng thời theo chu kỳ hai tháng một lần sẽ có doanh nghiệp thu mua toàn bộ sản phẩm
Qua đó tiêu thụ ngày càng nhiều hơn sản phẩm dược liệu của người dân.
Ngày trước là chỉ chiết xuất bằng thủ công nhưng mà hiện tại là đã có máy móc và hiện đại hơn.
Với cả mình sản xuất nó tăng thu nhập về sản lượng nhiều hơn, với cả mình giảm được chi phí nhiều hơn.
Đầu ra thì hiện tại đang có về một điểm ở Hà Nội và một điểm ở thành phố Hồ Chí Minh và một điểm ở Đà Nẵng và một điểm ở Hải Dương.
Thường xuyên họ lấy hàng gọi là đối tác thành một cái đối tác lâu dài ấy.
Hiện nay tại huyện Sapa có 208 hộ, trong đó có 151 hộ nghèo tham gia mô hình liên kết trồng và sản xuất cây dược liệu.
Với 221 hectare, nhiều hộ đã thoát nghèo từ chính những vườn cây bỏ hoang từ nhiều năm trước.
Mô hình liên kết thị trường có sự đầu tư của nhà nước đã thực sự mang lại hiệu quả cho người dân.
Đồng thời bảo tồn những loại dược liệu quý bản địa và bảo vệ rừng.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, cho đến thời điểm này, ngân hàng câu hỏi thi chuẩn hóa đang được hoàn thiện đúng tiến độ.
Đáp ứng yêu cầu cả về số lượng, chất lượng, bảo đảm phục vụ thành công kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục, ngay sau khi ban hành phương án thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khẩn trương triển khai chuẩn bị đề thi, vấn đề có ý nghĩa tiên quyết đối với thành công của kỳ thi.
Hiện tại, ma trận đề thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 đã được xây dựng phù hợp với hình thức thi.
Đã công bố trong phương án thi, theo hướng tiếp tục thực hiện đánh giá năng lực người học, tăng mức yêu cầu vận dụng kiến thức.
Các câu hỏi mở, giảm yêu cầu thuộc lòng, ghi nhớ máy móc hay trả lời theo khuôn mẫu.
Bảo đảm phân hóa kết quả thi để vừa đáp ứng yêu cầu xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, vừa dùng để xét tuyển sinh đại học cao đẳng.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2016, Bộ đã tổ chức 10 đợt biên soạn câu hỏi thô tại 10 điểm trên cả nước.
Lựa chọn giáo viên trung học phổ thông giỏi của tất cả 63 tỉnh, thành phố và các giảng viên đại học có chuyên môn tốt, nắm vững chương trình trung học phổ thông.
Tham gia viết câu hỏi, dữ liệu câu hỏi thô, sản phẩm của các đợt biên soạn này được chuyển về Hà Nội để biên tập, thẩm định và thực hiện các bước tiếp theo trong quy trình xây dựng ngân hàng câu hỏi thi chuẩn hóa.
Ngày 14 tháng 1 tại Bảo tàng Văn học Việt Nam, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức trao giải thưởng năm 2016 cho 7 tác phẩm văn học.
Trao quyết định kết nạp cho 29 hội viên mới và phát động cuộc thi tiểu thuyết hai nghìn mười chín.
ngày mười bốn tháng một tại bảo tàng văn học việt nam hội nhà văn việt nam đã tổ chức trao giải thưởng năm hai nghìn mười sáu cho bảy tác phẩm văn học
trao quyết định kết nạp cho hai mươi chín hội viên mới và phát động cuộc thi tiểu thuyết hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
ngày mười bốn tháng một tại bảo tàng văn học việt nam hội nhà văn việt nam đã tổ chức trao giải thưởng năm hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
ngày mười bốn tháng một tại bảo tàng văn học việt nam hội nhà văn việt nam đã tổ chức trao giải thưởng năm hai nghìn mười sáu cho bảy tác phẩm văn học
Trọng, cho nên là những cái vấn đề nổi lên của đất nước, của dân tộc ta thì người cầm bút có trách nhiệm là truyền tải những vấn đề đó qua văn chương. Tại buổi lễ, Hội Nhà văn Việt Nam cũng chính thức phát động cuộc thi tiểu thuyết 2017-2020. Trong phần tin quốc tế, Nga mời chính quyền của ông Trump tham gia đàm phán Syria. Hungary khôi phục các trại tạm giam người di cư bất hợp pháp. Thưa quý vị, theo tờ Washington Post đưa tin.
Vừa qua đã làm 6 người thiệt mạng và 15 người khác bị thương.
Vụ tai nạn liên hoàn diễn ra vào lúc 9 giờ 30 giờ địa phương tại thành phố Thanh Viễn.
Dọc tuyến đường cao tốc kết nối tỉnh Quảng Đông với tỉnh miền Trung Hồ Nam.
Bảy phương tiện bốc cháy trong vụ tai nạn.
Cơ quan quản lý đường cao tốc và cảnh sát đã nhanh chóng tới hiện trường để giải cứu nạn nhân.
Cùng với sự trợ giúp của lực lượng cứu hỏa và các nhân viên y tế.
Chiều cùng ngày, giao thông đã được nối lại trên tuyến đường này.
Quá thất vọng vì mức giảm giá sâu đối với mặt hàng rau củ quả.
Nông dân tại bang miền đông Jharkhand của Ấn Độ đã đổ bỏ nhiều tấn nông sản ra lề đường.
Họ cho biết giá bán hiện tại không đủ để bù đắp về chi phí.
Tại Ấn Độ, nông dân từng thu được lợi nhuận rất tốt đối với quả cà chua.
Loại rau quả rất được ưa chuộng tại nước này.
Thế nhưng sản lượng quá cao năm nay cộng thêm sự sụt giảm nhu cầu đã dẫn tới giá rớt thê thảm.
1 kg cà chua hiện tại được bán với giá 50 paise.
Tức là chưa tới 200 đồng Việt Nam tại thị trường bán buôn.
Nông dân Ấn Độ chỉ trích chính phủ nước này không cung cấp đủ các trang thiết bị bảo quản.
Làm lạnh tại các chợ đầu mối.
Những nông dân trồng đậu cũng bị tác động nặng nề khi giá xuống thấp ở mức kỷ lục.
Nhật Bản vốn rất nổi tiếng với những phát minh độc đáo và những ý tưởng kỳ lạ.
Mới đây, đất nước mặt trời mọc lại một lần nữa thu hút sự chú ý của toàn thế giới.
Khi phát minh một loại giấy vệ sinh cho điện thoại thông minh.
Ý tưởng này xuất phát từ một nghiên cứu mới được công bố mới đây cho thấy.
Lượng vi khuẩn trên bề mặt điện thoại còn nhiều hơn cả vi khuẩn có trên bề mặt ghế toilet.
Do ngày nay càng nhiều người mang theo smartphone khi đi vệ sinh.
Kết quả của nghiên cứu chỉ ra rằng nếu như trên bề mặt ghế ngồi toilet có khoảng 3 loại vi khuẩn.
Thì trên màn hình smartphone có tới 10 đến 12 loại, trong đó có vi khuẩn E. coli.
Trước thực tế đó, sân bay quốc tế Narita đã lắp đặt giấy vệ sinh chuyên dành cho smartphone.
Tại 86 nhà vệ sinh của sân bay.
Điểm đặc biệt ở chỗ thay vì có màu trắng.
Như các loại giấy vệ sinh thông thường.
Giấy vệ sinh cho smartphone được in dòng chữ màu đỏ chào mừng đến Nhật Bản.
Kèm theo hướng dẫn sử dụng khác, trong đó bao gồm mật khẩu wifi và một số thông tin du lịch cần thiết.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.